Thưa quý vị, văn hóa ứng xử là một yếu tố rất cần thiết trong đời sống hàng ngày.
Nhất là trong môi trường học đường, nơi mà các thế hệ tương lai của đất nước đang theo học.
Tuy nhiên thời gian qua, đặc biệt là những ngày qua.
Vụ việc một nhóm học sinh ở trường trung học cơ sở Văn Phú, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Dồn cô giáo vào góc lớp và có những hành vi xúc phạm.
Lại đang cho thấy những mảng màu xám trong văn hóa ứng xử ở học đường.
Vâng, điều đáng nói là những hiện tượng lệch chuẩn trong văn hóa ứng xử giữa thầy cô và học sinh.
Những năm gần đây không hề hiếm gặp, thậm chí là trở thành vấn đề trăn trở của các nhà quản lý giáo dục.
Bởi các biện pháp xử lý kỷ luật đối với một vụ việc cụ thể chỉ là giải pháp trước mắt.
Vấn đề và chính sách ngày hôm nay sẽ bàn về công tác quản lý và giáo dục.
Từ đó thì xây dựng môi trường giáo dục nhân văn, văn hóa một cách bền vững.
Qua những phân tích của Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Thành Nam.
Phó hiệu trưởng trường Đại học Giáo dục, Đại học Quốc gia Hà Nội.